Tối qua 18 tháng 8 tại Trung tâm Hội nghị tỉnh Sơn La, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch phối hợp với Ủy ban Nhân dân các tỉnh Hòa Bình, Điện Biên, Lai Châu, Lào Cai, Yên Bái, Phú Thọ và Sơn La tổ chức lễ khai mạc Ngày hội Văn hóa Thể thao và Du lịch các dân tộc vùng Tây Bắc lần thứ 14 năm 2000.
Ngày hội văn hóa, thể thao và du lịch các dân tộc vùng Tây Bắc lần thứ 14 năm 2019 có chủ đề Bảo tồn, phát huy bản sắc văn hóa các dân tộc vùng Tây Bắc trong thời kỳ hội nhập và phát triển bền vững đất nước, được diễn ra liên tục từ ngày 18 đến hết ngày 20 tháng 8 tại thành phố Sơn La.
ngày hội văn hóa thể thao và du lịch các dân tộc vùng tây bắc lần thứ mười bốn năm hai nghìn mười chín có chủ đề bảo tồn phát huy bản sắc văn hóa các dân tộc vùng tây bắc trong thời kỳ hội nhập và phát triển bền vững đất nước được diễn ra liên tục từ ngày mười tám đến hết ngày hai mươi tháng tám tại thành phố sơn la
Tổ chức của các cơ quan, ban ngành trung ương và địa phương.